Quỵ tức là trước đây gọi là tai biến mạch não. Thì rõ ràng là có xu hướng là tăng lên trong những năm gần đây. Đặc biệt là ở những người ở tuổi trung niên và lứa tuổi từ 50 trở lên.
Chúng ta thấy rằng là cái tỷ lệ của bệnh nhân đột quỵ thì rõ ràng là nó gia tăng với những cái yếu tố nguy cơ tim mạch, ví dụ như là tăng huyết áp.
Chúng ta thấy bây giờ chúng ta có từ 25 đến 27% người trưởng thành bị tăng huyết áp và rối loạn lipid máu cũng như là tiểu đường.
Đấy là những cái yếu tố nguy cơ rất quan trọng mà dẫn đến đột quỵ.
bên cạnh đó thì đột quỵ còn liên quan đến những yếu tố về môi trường ví dụ như là thời tiết ví dụ như là thời tiết ví dụ như là thời tiết ví dụ như là thời tiết
Và đòi hỏi của chúng ta là phải phát hiện sớm và xử lý đúng cách, nếu không thì rất dễ là ảnh hưởng đến tính mạng cũng như cái năng lực hoạt động của chúng ta về sau. Dạ vâng, đó là những thông tin mà chúng ta cần phải.